Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã nghiêm cấm ra khơi đối với các tàu cá đăng ký hoạt động ở các vùng biển nguy hiểm.
Đài khí tượng thủy văn Trung Trung Bộ đã phát tin cảnh báo mưa lớn trên diện rộng khu vực Trung Trung Bộ từ nay đến hết ngày 5 tháng 9.
Do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên biển.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi cao hơn 300 mm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã thông báo cho các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới gần bờ để chủ động phòng tránh.
Hiện có 48 tàu cá với 448 lao động của Đà Nẵng đang hoạt động trên các vùng biển.
Từ quần đảo Hoàng Sa đến phía bắc quần đảo Trường Sa và ven bờ biển từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Đã biết thông tin, không có phương tiện nào hoạt động ở vùng biển nguy hiểm.